Khu công nghiệp Gián Khẩu nằm trên địa bàn huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đang gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến môi trường sống của người dân.
Các cấp chính quyền và đơn vị liên quan cần sớm đưa ra giải pháp khắc phục để ổn định cuộc sống cho người dân trên địa bàn.
Con mương nhỏ chạy dọc thôn Miễu Giáp 3, xã Gia Xuân, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình được bê tông hóa kiên cố.
Thế nhưng gần đây, nước đổ về con mương này rất ít. Có thể thấy đất, đá đã lấp kín, khiến cho nước không thể chảy vào mương này được.
Điều gì đã khiến cho một mương nước phục vụ tưới tiêu được kiên cố hóa phục vụ cho nhân dân lại bị lấp?
Nông nghiệp là phải sống vì nước, thế bây giờ các ông công nghiệp thì lại cái nước thải lại xả ra thì hai cái đấy nó đang đối ngược nhau.
Thì một là ông chết, hai là tôi chết.
Khu công nghiệp Gián Khẩu do Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Tỉnh Ninh Bình là đơn vị quản lý, được đưa vào hoạt động từ năm 2006 với nhiều nhà máy hoạt động như cơ khí chế tạo, xi măng, công nghiệp nhẹ, thực phẩm, may mặc.
Những nhà máy tại đây vô tư xả khói bụi, nước ô nhiễm ra môi trường mỗi ngày.
Dù ban quản lý đã lắp cống chặn nước thải chảy ra hệ thống kênh tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp của người dân.
Thế nhưng chặn xong thì người dân vẫn phải bỏ đất nông nghiệp.
Sở môi trường rồi là phòng môi trường cũng đã về.
Xem rồi là lấy mẫu nước đi rất nhiều lần.
Nhưng mà nhân dân người ta đề nghị là phải trả lời xem là cái mức độ của cái ô nhiễm đến mức độ nào.
Thì là nhưng mà các cơ quan chức năng người ta không có trả lời người dân qua một lần nào hết.
Chỉ biết vậy thôi là họ đi họ không có trả lời với người dân là ô nhiễm mức độ nào.
Người dân người ta rất là bức xúc.
Thế bắt đầu khi mà bức xúc không chịu nổi thì dân người ta ra người ta tự cứu lấy mình.
Người ta đắp mương lại.
Một nhà máy xử lý nước thải công suất lớn, hiện đại cũng như đường ống đầu nối.
Từ các nhà máy về trạm xử lý nước thải đã được xây dựng.
Thế nhưng không hiểu lý do gì mà nước thải vẫn xả ra môi trường.
Còn nhà máy thì vẫn đắp chiếu nhiều năm nay.
Quá bức xúc, người dân đã phải làm đơn tới các cấp chính quyền địa phương.
Cũng kêu rất là nhiều.
Thứ nhất là chúng tôi đã kêu đến xã.
Rồi là chúng tôi thì xã không có làm cái gì mà để cho chúng tôi yên tâm được.
Thì chúng tôi đã lên tới huyện.
Họ cũng lấy địa chỉ rồi lấy tất cả những số điện thoại của chúng tôi.
Để người ta nói là khi nào mà cần gặp đấy thì người ta sẽ gặp.
Nhưng mà chúng tôi về rồi cũng không thấy có gì cả.
Rồi từ đấy rồi đi là im luôn.
Chả thấy cái gì cả.
Rồi nói chung là người dân chúng tôi rất là bức xúc về cái chuyện ô nhiễm môi trường.
Người dân đã kiến nghị tới huyện Gia Viễn, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Ninh Bình.
Cũng như đơn vị quản lý trực tiếp là Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Ninh Bình.
Thế nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn tiếp diễn.
Các cơ quan liên quan cần có giải pháp cụ thể, kịp thời để tình trạng này chấm dứt.
Bảo đảm cho người dân nơi đây có cuộc sống trong sạch.